Các tin tức an ninh trật tự có trong bản tin 113 online ngay sau đây. Thưa quý vị, vào ngày 23 tháng 4, đoàn công tác Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn, cùng tập thể cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Long An và người dân đã đến viếng đưa tiễn Trung tá Nguyễn Xuân Hào, cán bộ đội cảnh sát.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tỉnh Long An. Lễ tang Trung tá Nguyễn Xuân Hào được tổ chức trang trọng theo nghi thức Công an Nhân dân. Tại lễ tang, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an đã chia sẻ những đau thương mất mát với gia đình, người thân và đồng đội của Trung tá Nguyễn Xuân Hào. Trong sự tiếc thương ấy, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc thăng cấp bậc hàm trước niên hạn từ thiếu tá lên trung tá cho đồng chí Nguyễn Xuân Hào và gửi số tiền 100 triệu đồng từ Quỹ Nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân cho người thân.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng chỉ đạo Công an tỉnh Long An phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an khẩn trương thực hiện các chế độ chính sách cho đồng chí Nguyễn Xuân Hào. Thì Giám đốc Công an tỉnh, lãnh đạo Bộ Công an.

Công an huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận bắt tạm giam. Vào đêm ngày 22 tháng 4, nhận được tin báo của người dân về việc có khoảng 30 đối tượng tụ tập đua xe trái phép tại đường DT719B thuộc thôn Phú Khánh, xã Hàm Mỹ, cơ quan công an đã mật phục và vây bắt được 3 đối tượng, thu giữ 5 xe mô tô. Các đối tượng còn lại đã tẩu thoát. Sau khi đưa 3 đối tượng về trụ sở làm việc thì có khoảng 10 đối tượng quay lại dùng hung khí tấn công lực lượng làm nhiệm vụ, khiến một cán bộ công an bị thương ở vai. Ngay sau đó, Công an huyện Hàm Thuận Nam phối hợp với Công an xã Hàm Mỹ đã bắt được đối tượng tổ chức đua xe trái phép là Lê Văn Nam và 9 đối tượng có liên quan. Tại Vĩnh Phúc, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Bình Xuyên cho biết vừa ra quyết định khởi tố đối với 5 bị can về tội cướp tài sản, gồm Trần Đức Lương sinh năm 2005 và 4 bị can khác là trẻ vị thành niên đều ở thành phố Vĩnh Yên.
Tỉnh Vĩnh Phúc. Trong quá trình tụ tập bạn bè đi chơi buổi tối, các đối tượng đã rủ nhau đi tìm người điều khiển các xe mô tô có biển số ở các tỉnh lân cận như Bắc Giang, Thái Nguyên, Tuyên Quang, Bắc Ninh để đánh và cướp xe.
Khoảng 1 giờ 30 phút ngày 2 tháng 4 năm 2023, nhóm đối tượng gặp hai thanh niên đi xe mô tô.
Honda mang biển kiểm soát 22 T1000374 di chuyển theo hướng Tam Đảo đi Bình Xuyên nên dồn đuổi theo, dùng hung khí chặn đánh và chiếm đoạt xe mô tô đem bán.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Đức Tùng và các bị can đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Lê Thị Ngọc Trang, sinh năm 1986, trú tại tỉnh Vĩnh Long về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng, do Trang không có việc làm ổn định, cuộc sống gặp khó khăn, cần có tiền trả nợ và đóng hụi tiêu xài cá nhân. Khoảng.
Tháng 4 năm 2021, trong lúc dọn dẹp nhà, Trang phát hiện chìa khóa trong phòng của mẹ chồng nên lợi dụng lúc bà không có ở nhà, Trang đã lấy trộm hai miếng vàng đem bán lấy tiền tiêu xài.
Mẹ chồng không phát hiện nên Trang tiếp tục lấy nhiều lần, sau đó với tổng trị giá là hơn 520 triệu đồng.
Đến ngày 18 tháng 10 năm 2022, mẹ chồng Trang phát hiện tài sản bị mất nên đã trình báo sự việc đến cơ quan công an.
Tại phiên tòa xét xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã tuyên phạt bị cáo Lê Thị Ngọc Trang 10 năm tù giam về tội trộm cắp tài sản.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phối hợp với Công an huyện Cư Kuin giải cứu thành công một người phụ nữ bị rơi xuống giếng sâu 18 mét trong lúc đi làm rẫy.
Đó là chị Trần Thị Hoài Linh, 19 tuổi, trú tại xã Yên Ninh, huyện Cư Kuin.
Theo thông tin ban đầu vào chiều ngày 23 tháng 4, chị Linh đi làm dãy thuê cho một người dân trên địa bàn xã.
Trong lúc đang làm rẫy thì không may người này đã bị rơi xuống giếng sâu khoảng 18 mét.
Đến tối cùng ngày, người thân không thấy chị Linh về nhà nên tổ chức tìm kiếm và phát hiện dưới giếng sâu.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk đã huy động 10 cán bộ chiến sĩ cùng phương tiện đến hiện trường phối hợp với Công an huyện Cư Kuin tổ chức cứu nạn nhân.
Đến khoảng 19 h 45 phút cùng ngày, lực lượng công an đã đưa thành công chị Linh lên khỏi giếng trong tình trạng bị xây xước và thương tích nhẹ.
Rất may thời điểm này ở Đắk Lắk đang là mùa khô, giếng không có nước. Ngay sau đó chị Linh đã được đưa đến bệnh viện cấp cứu và điều trị.
Hai ngư dân ở Nghệ An vừa kịp thời cứu một nhóm du khách không may gặp nạn trên biển.
Và theo thông tin ban đầu cho biết là vào khoảng 5 giờ 15 phút ngày 23 tháng 4, tại khu vực biển thuộc phường Nghi Hương.
Bốn du khách quê ở Bắc Giang và Hưng Yên đang tắm biển thì bị nước cuốn ra xa hơn 100 mét, quá khu vực an toàn.
Trước tình thế đó, hai anh em ngư dân Đậu Minh Yên, Đậu Khắc Bình đã chèo thuyền mủng ra, vớt thành công bốn người và đưa lên bờ.
Sau đó các ngư dân tiếp tục cùng với những người dân tại đây sơ cứu và đưa các nạn nhân vào bệnh viện đa khoa thị xã Cửa Lò cấp cứu.
Đến khoảng 9 giờ cùng ngày, sức khỏe 4 du khách đã ổn định và xuất viện.